trong các vụ việc đã xảy ra thủ phạm chủ yếu hầu hết là học sinh tại địa phương có tuyến cao tốc đi qua
do đó một trong những giải pháp chính là tuyên truyền phổ biến pháp luật
do đó một trong những giải pháp chính là tuyên truyền phổ biến pháp luật